Chính sách mới nhất của Trung Quốc đã làm nhiều người yêu động vật cảm thấy lo lắng.
Khi các con vật nuôi như là chó mèo đang trở thành người bạn thân thiết đối với người dân nước này.
Cụ thể, chính quyền của một huyện tại thành phố Lang Phường, miền Bắc Trung Quốc.
Đã ra chỉ thị giết hết thú cưng vật nuôi trong nhà của những bệnh nhân mắc COVID-19.
Cụ thể, chỉ thị nêu rằng các cơ quan liên quan phải nhanh chóng.
Cương quyết tiêu hủy toàn bộ vật nuôi tại nhà của những bệnh nhân COVID-19.
Nhằm đảm bảo an toàn cho họ sau khi từ khu cách ly trở về.
Nếu vật nuôi chưa bị tiêu hủy, tuyệt đối không được phép cho bệnh nhân trở về nhà.
Ảnh chụp văn bản chỉ thị được đăng trên mạng xã hội đã gây bất bình trong cộng đồng mạng.
Theo Business Insider, việc tiêu hủy này đã bị dừng lại vào 17 giờ cùng ngày.
Theo thông báo của một nhân viên Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh thành phố.
Hiện chưa rõ có bao nhiêu vật nuôi bị tiêu hủy.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Thú cưng có thể mắc COVID-19 từ người lây sang, nhưng nguy cơ lây từ thú cưng sang người là thấp.
Trung Quốc theo đuổi chính sách Zero Covid, quét sạch ca nhiễm trong cộng đồng từ khi đại dịch bắt đầu.
Trong khi nhiều nơi trên thế giới đã nới lỏng, thậm chí dỡ bỏ các quy định liên quan đến COVID-19.
Trung Quốc vẫn duy trì với cách phòng dịch nói trên.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của các biến thể virus lây lan mạnh đang đặt ra thách thức lớn cho Bắc Kinh.
Trung Quốc đang trải qua đợt bùng phát mạnh nhất.
Trong 2 năm, trong đó nhiều thành phố lớn bị phong tỏa.
Trung tâm kinh tế Thượng Hải đang bị phong tỏa một nửa vì xuất hiện hàng ngàn ca nhiễm mới.
Mặc dù nguy cơ lây từ thú cưng sang người là thấp.
Song với việc áp dụng và dừng lại chỉ trong vài giờ, đã có hàng nghìn vật nuôi bị tiêu hủy.
Điều này không chỉ dấy lên bức xúc cho người dân.
Mà còn khiến cho chính sách Zero Covid của Trung Quốc khó thành hiện thực.
Mới đây trước diễn biến F0 Thượng Hải tăng vọt.
Thành phố này đã phải lockdown để kiểm soát dịch xuống mức thấp nhất.
Ngay lập tức, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh rằng.
Trung Quốc cần nhanh chóng hạn chế đà lây lan của SARS-CoV-2.
Trong khi vẫn kiên trì chính sách Zero Covid năng động.
Cụ thể, ngày 31 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hối thúc nước này.
Thực hiện các biện pháp phòng dịch COVID-19 hiệu quả hơn.
Và giảm thiểu tác động của dịch đối với sự phát triển kinh tế.
Theo đài truyền hình nhà nước Trung Quốc, phát biểu trong cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Bộ Chính trị.
Chủ tịch Tập Cận Bình đã nhấn mạnh rằng.
Trung Quốc cần nhanh chóng hạn chế đà lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong khi vẫn kiên trì chính sách Zero Covid năng động.
Cuộc họp cũng nhất trí các quan chức ở những khu vực có dịch bùng phát nghiêm trọng.
Nên coi công tác kiểm soát COVID-19 là ưu tiên hàng đầu.
Và những người khiến dịch bệnh bùng phát vượt tầm kiểm soát phải chịu trách nhiệm.
Tính đến thời điểm này, Trung Quốc đang đối phó với làn sóng lây nhiễm dịch COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Kể từ nước này đã kiểm soát được làn sóng dịch đầu tiên hồi năm 2020.
Hơn 20 khu vực.
Đã báo cáo số ca mắc mới COVID-19 tăng cao trong vài tuần qua.
Cùng ngày, chính quyền thành phố Thượng Hải cho biết các lệnh phong tỏa chống dịch được áp đặt.
Tại khu vực phía đông sẽ không được dỡ bỏ hoàn toàn.
Lệnh phong tỏa chỉ được dỡ bỏ tại một số khu vực.
Trong khi vẫn được duy trì ở những khu vực khác tùy theo mức độ nguy cơ dịch bệnh.
Với việc chính phủ Trung Quốc nới lỏng và áp dụng chính sách Zero Covid năng động.
Đã cho thấy tác động không nhỏ của chính sách này giáng lên nền kinh tế nước này.
Dù Covid nhưng nhiều nước khác vẫn mở cửa.
Và thích ứng an toàn.
Còn Trung Quốc, liệu nước này có thay đổi nay mai để kích cầu kinh tế?
Đảm bảo ổn định cho hàng chục triệu người dân.
Chúng ta cùng chờ đợi những động thái mới nhất đến từ Chủ tịch Tập Cận Bình.